Tiếp tục chuyến thăm và làm việc tại tỉnh Quảng Nam, sáng nay 19 tháng 1, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh cùng đoàn công tác đã đến thăm, tặng quà và chúc Tết.
Tại một số gia đình chính sách của tỉnh Quảng Nam.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân đánh giá cao kết quả đạt được, đồng thời mong muốn sắp đến tỉnh Quảng Nam.
Cần nỗ lực và đạt được nhiều kết quả cao hơn nữa.
Trước hết là tổ chức đón Tết Nguyên đán tươi vui, an toàn và tổ chức thành công đại hội các đảng.
Các cấp tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Đoàn công tác Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã trao cho tỉnh Quảng Nam 500 triệu đồng để chăm lo Tết cho gia đình chính sách.
Tiêu biểu và đồng bào nghèo trong tỉnh.
Sáng cùng ngày, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân đã đến thăm, trao 300 suất quà tặng cho các gia đình chính sách.
Tiêu biểu, khó khăn và hộ nghèo của huyện Quế Sơn.